Nhưng những quy định cho người dân về quê đón Tết vẫn còn nhiều tranh cãi.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên đã ban hành thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trong đó yêu cầu người dân về quê đón Tết phải có kết quả xét nghiệm COVID-19.
Quy định mới này của Hưng Yên có đang làm khó người dân về quê đón Tết hay không?
Trong văn bản trên có nội dung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện, cấp xã.
Duy trì hoạt động hiệu quả chốt kiểm soát phòng chống dịch tại các khu vực dân cư.
Giả soát người từ tỉnh ngoài về địa phương phải có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tại các cơ sở xét nghiệm trên địa bàn.
Ubnd xã, các cơ sở y tế, phòng xét nghiệm tư nhân được cấp phép của Sở Y tế Hưng Yên.
Hoạt động của tổ covid cộng đồng tại các cơ sở thôn xóm, tổ dân phố.
Mỗi tổ kiểm soát từ 40 đến 60 hộ gia đình trên địa bàn chịu trách nhiệm đi từng ngõ.
Gõ từng nhà nắm chắc tình hình di biến động của dân cư.
Yêu cầu người đi làm ăn buôn bán từ tỉnh ngoài về địa bàn.
Người từ tỉnh ngoài về Hưng Yên chúc Tết, chơi Tết phải được xét nghiệm covid mười chín.
Tự theo dõi sức khỏe, xét nghiệm âm tính mới được tham gia hoạt động tại cộng đồng.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho thành viên các chốt và tổ phòng chống dịch.
Theo nội dung của văn bản trên có thể hiểu rằng.
Cứ người từ tỉnh ngoài về địa phương phải có xét nghiệm âm tính.
Duy trì hoạt động hiệu quả chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính tại các cơ sở xét nghiệm trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân xã, các cơ sở y tế, phòng xét nghiệm tư nhân được cấp phép của Sở Y tế Hưng Yên.
Theo luật sư Quách Thành Lực, giám đốc công ty luật pháp chỉ.
Thì như vậy rõ ràng có thể thấy Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên đã yêu cầu kể từ ngày 23 tháng 1 năm 2022.
Người dân ngoại tỉnh Hưng Yên muốn về quê ăn Tết.
Dù có hay không biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín như sốt, ho, khó thở.
Vẫn phải có kết quả xét nghiệm âm tính mới cho về địa phương.
Chỉ chấp nhận kết quả xét nghiệm âm tính tại các cơ sở xét nghiệm trên địa bàn.
Ubnd xã, các cơ sở y tế, phòng xét nghiệm tư nhân được cấp phép của Sở Y tế Hưng Yên.
Đồng nghĩa với việc không chấp nhận kết quả xét nghiệm từ các cơ sở y tế khác ngoài tỉnh Hưng Yên.
Luật sư Lực khẳng định các biện pháp phòng chống dịch như trên của Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Là không phù hợp với các quy định của chính phủ và Bộ Y tế.
Do vậy, thiết nghĩ Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên cần khẩn trương ban hành văn bản sửa đổi những hạn chế bất cập trên.
Để người dân Hưng Yên ở ngoài tỉnh về quê ăn Tết, sum họp cùng gia đình thực sự yên tâm.
Mới đây, tỉnh Đồng Nai đã hạ cấp độ dịch xuống thành vùng xanh.
Song, với bối cảnh Tết Nguyên đán cận kề, số lượng người dân trở về và đi khỏi Đồng Nai cả trước lẫn sau Tết.
Vẫn còn chưa đo đếm được, tạo nên nguy cơ dịch bệnh COVID-19 diễn biến khó lường.
Bên cạnh đó, trong đợt dịch thứ tư này, Đồng Nai lại là một trong những tỉnh thành.
Ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong cả nước.
Do đó, nhằm tối đa hóa năng suất điều trị cho các bệnh nhân trên địa bàn.
Đồng thời chuẩn bị sẵn sàng cho nguy cơ trước mắt, các đơn vị y tế tại Đồng Nai.
Đã tiến hành đảm bảo các yếu tố phòng chống chữa trị COVID-19 trong thời gian Tết.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Lê Đa Hà, giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cho biết.
Với chỉ tiêu Sở Y tế giao cho bệnh viện là 40% giường bệnh covid mười chín, tương đương gần 300 giường.
Trong đó 40 giường bệnh hồi sức tích cực COVID-19, còn lại 260 giường bệnh ở mức độ 1 và 2.
Hiện tại, bệnh viện đang điều trị cho khoảng 230 bệnh nhân COVID-19.
Trong đó bệnh nặng từ 5 đến 7 ca, những trường hợp bệnh nặng chủ yếu có bệnh nền.
Bác sĩ Hà nói, Tết năm nay chắc chắn công việc của y bác sĩ sẽ cực hơn.
Và cường độ làm việc sẽ tăng gấp đôi.
Vì vừa phải tiếp nhận khám điều trị.
Cho bệnh nhân thông thường và bệnh nhân COVID-19.
Hy vọng vào dịp Tết này, số ca nhiễm COVID-19 giảm.
Đặc biệt là giảm những ca nặng để giảm bớt áp lực và quá tải cho đội ngũ y bác sĩ.
Để đảm bảo tất cả bệnh nhân COVID-19 trung bình nặng được tiếp nhận điều trị.
Trong những ngày thường cũng như dịp Tết.
Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai đã triển khai và bổ sung thêm từ 20 đến 40 giường bệnh.
Ở tất cả các khoa nội, sản, ngoại và các khoa theo chỉ tiêu phân bổ của Sở Y tế.
Với tổng số giường điều trị là 400 giường, 40% giường kế hoạch.
Bác sĩ Hà cho hay, dựa trên cơ sở vật chất, trang thiết bị, máy móc và năng lực chuyên môn hiện có.
Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai xây dựng kế hoạch thu dung điều trị covid mười chín.
Theo mô hình tháp 3 tầng, từ nhẹ đến nặng, nguy kịch để điều trị cho bệnh nhân.
Cụ thể, để triển khai thêm giường bệnh, bệnh viện đã dồn những khoa không có bệnh nhân COVID-19 lại.
Còn với 40 giường bệnh hồi sức tích cực COVID-19.
Có 20 giường nặng nguy kịch ở khoa hồi sức tích cực chống độc và 20 giường nặng ở khoa nhiệt đới 1.
Mặc dù hiện tại số lượng bệnh nhân điều trị hồi sức tích cực COVID-19 vẫn chưa nhiều.
Tuy nhiên, bệnh viện vẫn duy trì 40 giường bệnh nhằm đảm bảo cấp cứu điều trị kịp thời khi có bệnh nhân đông.
Về trang thiết bị, máy móc để phục vụ cho các giường bệnh nặng, nguy kịch như máy giúp thở cao cấp.
Đo chức năng, máy lọc máu, bệnh viện đang xin Sở Y tế bổ sung.
Liên quan đến vấn đề bệnh nhân nhiễm COVID-19 cần phẫu thuật các bệnh như viêm ruột thừa, lồng ruột.
Bác sĩ Hà cho hay, bệnh viện đã bố trí một phòng mổ ở tòa nhà khoa nhiệt đới.
Nếu trường hợp bệnh nhân nặng cần phải mổ thì buộc phải chuyển lên phòng mổ chính ở khu vực phòng mổ của bệnh viện.
Sau mổ ở khu vực hồi sức, hậu phẫu đã bố trí một phòng cho bệnh nhân COVID-19 nằm theo dõi.
Khi nào bệnh nhân ổn mới chuyển về khoa nhiệt đới chăm sóc điều trị.
Với gần 300 giường bệnh ở khoa nhiệt đới 1, 2.
Và khoa hồi sức tích cực chống độc, bệnh viện đã bố trí phân công 20 bác sĩ, 50 điều dưỡng và các hộ lý.
Riêng khám ngoại trú bệnh viện sẽ sắp xếp luân chuyển y bác sĩ hợp lý.
Ngày 24 tháng 1, thông tin từ Văn phòng Ủy ban dân tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Ông Lê Ngọc Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh này vừa ký văn bản về việc tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân về quê ăn Tết nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Theo đó, thực hiện theo chỉ đạo của Bộ Y tế, tỉnh Hà Tĩnh yêu cầu các sở ngành đơn vị địa phương.
Hướng dẫn người dân về quê ăn Tết, thực hiện nghiêm quy định 5K, tự theo dõi sức khỏe và không phải cách ly y tế.
Đối với các trường hợp có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín như sốt, ho, khó thở.
Thì hạn chế tiếp xúc và hạn chế đi lại, đồng thời thông báo ngay cho y tế địa phương.
Để được hướng dẫn xét nghiệm theo quy định.
Tỉnh Hà Tĩnh giao Sở Y tế, Công an tỉnh và các địa phương tăng cường kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định.
Đồng thời chấn chỉnh việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Hà Tĩnh, hiện toàn tỉnh đã có hơn 96% người dân từ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Hơn 98% trẻ em từ 12 đến dưới 18 tuổi được tiêm một mũi vaccine và 93% đã tiêm đủ hai mũi.
Hà Tĩnh đặt ra mục tiêu trong tháng 1 năm 2022 sẽ hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 12 đến 17 tuổi.
Trong quý 1 năm 2022 sẽ hoàn thành mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Theo Sở Y tế tỉnh Ninh Bình, hiện tỉnh Ninh Bình có một thành phố, 4 huyện ở cấp độ 1.
Là thành phố Tam Điệp, huyện Yên Khánh, Hoa Lư, Yên Mô, Kim Sơn.
Một huyện ở cấp độ 2 là Nho Quan, thành phố Ninh Bình và huyện Gia Viễn ở cấp độ 3.
Trong đó 82 trên 143 xã phường thị trấn ở cấp độ 1, 33 trên 143 xã phường thị trấn ở cấp độ 2.
28 trên 143 xã phường thị trấn ở cấp độ ba.
Theo thống kê từ Sở Y tế tỉnh, những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 trên địa bàn vẫn tiếp tục tăng.
Trong ngày 22 tháng 1, số ổ dịch ghi nhận mới cao nhất từ trước đến nay với 5 ổ dịch.
Tại bốn địa phương trong tỉnh, nâng tổng số ổ dịch toàn tỉnh đang hoạt động lên 37 ổ với 1.565 ca nhiễm.
Trong số 5 ổ dịch phát hiện mới có 4 ổ dịch ghi nhận tại trường học.
Cụ thể, ổ dịch liên quan đến trường tiểu học Gia Tân, huyện Gia Viễn với 17 ca.
Ổ dịch liên quan đến trường tiểu học xã Lưu Phương, huyện Kim Sơn, ghi nhận 4 ca.
Ổ dịch liên quan đến trường tiểu học xã Khánh Hòa, huyện Yên Khánh ghi nhận 4 ca.
Ổ dịch trường mầm non xã Văn Phong, huyện Nho Quan với 8 ca.
Và ổ dịch liên quan đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình, bước đầu ghi nhận 15 ca tại một số khoa trong bệnh viện.
Trước thực tế ổ dịch và ca bệnh trong trường học ngày càng tăng nhanh với số lượng nhiều.
Ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Ninh Bình chỉ đạo các nhà trường kiểm tra kiểm soát.
Và siết chặt các biện pháp phòng chống dịch, đảm bảo an toàn mới đến trường học trực tiếp.
Đồng thời khi phát hiện các ổ dịch, khẩn trương khoanh vùng, lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc các ca bệnh.
Không để lây lan rộng trong nhà trường và cộng đồng.
Ngành y tế tỉnh đã đẩy mạnh tiến độ tiêm chủng mũi 3 liều bổ sung và nhắc lại cho các đối tượng nguy cơ cao.
Người bệnh mãn tính và công nhân lao động nhằm hạn chế lây lan dịch và các ca bệnh nặng.
Trước đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Ninh Bình cho biết sẽ không cấm và không hạn chế người dân đến Ninh Bình công tác làm việc.
Về quê ăn Tết sum họp gia đình.
Tuy nhiên, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh tại Ninh Bình đang có chiều hướng gia tăng như hiện nay.
Người dân Ninh Bình xa quê nếu có ý định trở về trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Nên chủ động chuẩn bị các biện pháp phòng chống dịch cá nhân như đeo khẩu trang, sát khuẩn.
Và kịp thời cập nhật các chỉ đạo quy định cách ly mới từ chính quyền nếu có.